Ubnd tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo Ủy ban Nhân dân của huyện Tuy An tổ chức kiểm điểm nghiêm túc trách nhiệm của các chính quyền xã An Ninh Đông.
Vì để xảy ra tình trạng lấn chiếm đất rừng phòng hộ làm hồ nuôi tôm cao chiều trái phép trong thời gian dài.
Theo Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Tuy An, tại xã An Ninh Đông có 48 hộ làm 54 hồ nuôi tôm cao chiều.
Dù hoạt động trái phép nhưng chủ hồ đầu tư khá kiên cố, các hồ có hệ thống cống chống sạt lở và xây nhà kiên cố ngay trên đất rừng phòng hộ.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu huyện Tuy An xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đối với hộ gia đình, cá nhân lấn chiếm đất rừng phòng hộ để nuôi tôm, xây dựng công trình trái phép trên đất quy hoạch rừng phòng hộ.
Đồng thời có văn bản thông báo cho các hộ dân chấm dứt nuôi trồng thủy sản.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng yêu cầu tổ chức kiểm điểm nghiêm túc trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân xã An Ninh Đông.
Trong công tác quản lý và sử dụng đất làm hồ nuôi tôm không đúng quy định.